Cảnh sát Anh cho biết lực lượng chức năng đã đưa 6 người đến bệnh viện để hồi sức và bắt giữ hai người đàn ông.
Sau khi phát hiện nhiều người di cư trong xe tải trên một chuyến phà ở phía nam vùng England.
Xe tải chở người di cư nói trên được phát hiện tại thị trấn New Haven ở vùng Đông Sussex.
Lực lượng ứng phó khẩn cấp, lực lượng bảo vệ biên giới, cảnh sát và xe cứu thương đã được điều động đến hiện trường.
Mặc dù cảnh sát không nêu cụ thể số người di cư trong xe tải cũng như tình trạng của họ.
Nhưng cho biết một trong hai đối tượng bị bắt giữ với cáo buộc đưa người nhập cư bất hợp pháp vào Anh.
Và người còn lại bị bắt giữ với cáo buộc nhập cảnh trái phép.
Tình trạng nhập cư bất hợp pháp là một vấn nạn mà chính phủ Anh vẫn đang nỗ lực giải quyết.
Từ nhiều thập niên trước, Anh đã chứng kiến làn sóng nhập cư trái phép trên các xe tải chở hàng.
Hoặc các thuyền nhỏ vượt eo biển Manche.
Nhiều người di cư đã thiệt mạng trong các hành trình nguy hiểm này.
Liên quan đến xung đột tại Trung Đông, lực lượng phòng vệ Israel IDF thông báo.
Tiếp tục tăng cường công tác chuẩn bị cho tình huống chiến tranh lan rộng ở biên giới phía Bắc.
Với việc tăng cường diễn tập quân sự cấp lữ đoàn, huy động quân dự bị và tác chiến trong điều kiện thời tiết mùa đông.
Ngoài những cuộc diễn tập cho binh sĩ dự bị thuộc sư đoàn 146 và
Trong tuần này, lữ đoàn Golani cũng bắt đầu tham gia tập luyện nâng cao khả năng sẵn sàng tham chiến.
Với lực lượng Hezbollah tại Liban, đặc biệt là huấn luyện trên địa hình mô phỏng thời tiết mùa đông ở biên giới phía Bắc.
Cuộc huấn luyện bao gồm các phần tác chiến của lực lượng thiết giáp, lực lượng bộ binh, pháo binh.
Ở các khu vực rừng rậm, miền núi và khu vực phức tạp.
Bên cạnh đó, các lực lượng cũng thực hành kỹ thuật ngụy trang, chiến đấu trên các khu vực trống và sơ tán người bị thương.
Trước đó, Bộ Giao thông Israel cũng triệu tập các đơn vị trực thuộc để lên phương án đáp ứng tình huống.
Một cuộc chiến tranh toàn diện với phong trào Hezbollah sẽ gây mất điện sinh hoạt và ảnh hưởng tới hoạt động giao thông vận tải.
Tình huống chuẩn bị cũng bao gồm việc bảo vệ các cảng biển và tuyến hàng hải.
vốn chiếm tới 99% tổng lượng hàng hóa nhập khẩu vào Israel.
Liên quan đến vấn đề người tị nạn, Ngoại trưởng Israel đề xuất di rời người Palestine đang lánh nạn ở Rafah đến Khan Yunis.
Đồng thời khẳng định Israel sẽ đảm bảo không làm ảnh hưởng đến các lợi ích của quốc gia Bắc Phi.
Hôm qua 16 tháng 2, Hội nghị An ninh Munich 2024 đã chính thức khai mạc.
Dự kiến trong 3 ngày hội nghị.

Tham dự gồm nhiều nguyên thủ quốc gia, lãnh đạo các tổ chức quốc tế phi chính phủ sẽ tập trung thảo luận về chính sách quốc phòng và ngoại giao toàn cầu.
Phát biểu trong ngày đầu của hội nghị, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã kêu gọi cộng đồng quốc tế xây dựng một trật tự thế giới mới vì tất cả người dân.
Theo Tổng thư ký Guterres, thế giới đang đối mặt với những thách thức hiện hữu.
Song cơ chế quản trị toàn cầu theo mô hình hiện nay đang làm gia tăng tình trạng chia rẽ.
Nhiều chính phủ không thực hiện những cam kết và nghĩa vụ quốc tế của mình theo hiến chương Liên Hợp Quốc, khiến hàng triệu dân thường đang phải trả những cái giá khủng khiếp.
Ông nhấn mạnh tình hình ở dải Gaza, xung đột Nga-Ukraine đang cho thấy sự bế tắc trong quan hệ toàn cầu.
Tổng thư ký Guterres cũng đề cập tới chương trình nghị sự mới vì hòa bình, ý tưởng được Liên Hợp Quốc công bố hồi tháng 7 năm ngoái.
Nhằm cập nhật hóa các hệ thống an ninh tập thể trên phạm vi toàn cầu, nhắc lại khuyến nghị cải cách Hội đồng Bảo an.
Tái cam kết loại bỏ vũ khí hạt nhân và nhấn mạnh hơn đến vai trò của phát triển bền vững và hành động khí hậu.
Người đứng đầu Liên Hợp Quốc đồng thời cảnh báo sự gia tăng của chủ nghĩa bài Do Thái, tình trạng bạo lực do hận thù tôn giáo và phân biệt chủng tộc trên thế giới.
Ông kêu gọi các công ty công nghệ nêu cao trách nhiệm trong việc kiểm soát các nội dung thù hận trên không gian mạng và chấm dứt việc thu lợi nhuận từ những nội dung này.
Bên lề hội nghị an ninh Munich, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken và người đồng cấp Trung Quốc Vương Nghị đã có cuộc gặp song phương trong bối cảnh hai nước đang nỗ lực tăng cường tiếp xúc cấp cao sau thời gian dài căng thẳng trong nhiều vấn đề.
Tại cuộc gặp, Ngoại trưởng Trung Quốc khẳng định hai bên đã có cuộc thảo luận thẳng thắn, thực chất và xây dựng.
Theo ông Vương Nghị, nhiệm vụ quan trọng nhất của hai bên hiện nay là thực hiện chỉ đạo chiến lược của Tổng thống Joe Biden và Chủ tịch Tập Cận Bình trong cuộc gặp thượng đỉnh hồi tháng 11 năm ngoái.
Thúc đẩy một sự phát triển lành mạnh, ổn định và bền vững trong quan hệ song phương.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Mỹ cho hay hai bên đã thảo luận một loạt vấn đề chiến lược, gồm duy trì kênh liên lạc song phương, tham vấn trong những lĩnh vực quan trọng, cùng các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Theo truyền thông Mỹ, cuộc gặp giữa hai ngoại trưởng có thể mở đường cho một cuộc điện đàm giữa lãnh đạo hai nước trong thời gian tới.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã ký một thỏa thuận an ninh với Pháp chỉ vài giờ sau khi ký một thỏa thuận tương tự với Đức.
Được Thủ tướng Olaf Scholz ca ngợi là một bước đi lịch sử trong nỗ lực thúc đẩy viện trợ cho Ukraine.
Thỏa thuận với Pháp được Tổng thống Zelensky và người đồng cấp nước chủ nhà Emmanuel Macron ký kết tại Điện Élysée.
Bao gồm cam kết của Pháp tăng viện trợ cho Ukraine lên tới 3 tỷ euro, tương đương 3,2 tỷ đô la Mỹ trong năm 2024.
Sau các khoản viện trợ 1,9 tỷ euro năm 2022 và 2,1 tỷ euro vào năm ngoái.
Thỏa thuận kéo dài 10 năm và củng cố hợp tác trong lĩnh vực pháo binh giữa hai nước.
Đồng thời sẽ mở đường cho việc Ukraine gia nhập Liên minh châu Âu EU và khối quân sự NATO trong tương lai.
Trong ngày 16 tháng 2, Thủ tướng Đức Olaf Scholz và Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cũng đã ký thỏa thuận an ninh song phương.
Theo đó, Berlin sẽ cung cấp gói viện trợ quân sự bổ sung trị giá 1,13 tỷ euro, tương đương 1,22 tỷ đô la Mỹ cho Kiev.
Dự kiến Tổng thống Zelensky sẽ tiếp tục tăng cường kêu gọi viện trợ cho Ukraine tại Hội nghị an ninh Munich trong ngày hôm nay, 17 tháng 2.
Thưa quý vị, gần 6 tuần sau trận động đất ngày đầu năm mới 2024 tại miền Trung Nhật Bản.
Khung cảnh ở thành phố Wajima, tỉnh Ishikawa, một trong những khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất, vẫn vô cùng ngổn ngang.
Đáng chú ý là tình trạng các hố ga nhô lên khỏi mặt đất, những ngôi nhà bị nghiêng hoặc bị chôn vùi một nửa dưới lòng đất.
Và nhiều đoạn đường bị lõm xuống hoặc nhô lên do hiện tượng hóa lỏng trong lòng đất.
Hiện tượng hóa lỏng, trong đó độ bền của đất bị suy giảm do động đất, đã cản trở các nỗ lực cứu trợ nhằm khôi phục cơ sở hạ tầng ở các khu vực bị ảnh hưởng.
Viện Nghiên cứu Quốc tế về Khoa học Thảm họa cho biết hiện tượng hóa lỏng xảy ra khi hơi ẩm trong đất.
Đặc biệt là các khu vực ven biển, do bị rung chuyển nên đã thoát ra khỏi các hạt đất thường dính chặt với nhau.
Hiện tượng này xảy ra trên phạm vi rộng lớn dọc các địa phương duyên hải của Nhật Bản.
Từ các thị trấn thuộc tỉnh Ishikawa đến các thành phố ở tỉnh Niigata lân cận.
Giới chức địa phương đã tiến hành cuộc điều tra về hiện tượng hóa lỏng ở Uchinada.
Và cho rằng sẽ mất nhiều thời gian mới có thể giải quyết được tình trạng hóa lỏng do động đất ở bán đảo Noto gây ra.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh châu Âu cảnh báo sự gia tăng đáng kể các ca nhiễm vi khuẩn HVKP.
Kháng nhiều loại kháng sinh tại khu vực này.
Theo đó có nguy cơ làm gia tăng tỷ lệ mắc bệnh và tử vong.
Theo báo cáo của ECDC, từ năm 2021 đến nay, số quốc gia thuộc Liên minh châu Âu và khu vực kinh tế châu Âu.
Ghi nhận trường hợp nhiễm siêu vi khuẩn HVKP thuộc chùm di truyền 23 đã tăng từ 4 lên 10.
Số ca nhiễm được báo cáo cũng tăng vọt 12 lần, lên đến 143 trường hợp.
Đặc biệt, chủng vi khuẩn này ngày càng sở hữu nhiều gen kháng lại carbapenem.
Nhóm kháng sinh cuối cùng được sử dụng để điều trị.
Các nhiễm trùng nghiêm trọng. Theo ECDC, người nhiễm vi khuẩn này có thể dẫn đến nhiều biến chứng nguy hiểm.
Như áp xe gan di căn, viêm phổi và áp xe phổi.
Trước nguy cơ cao vi khuẩn lan rộng trong môi trường bệnh viện dù đã thực hiện các biện pháp phòng ngừa.
SCDC khuyến cáo tăng cường các biện pháp phòng chống và kiểm soát nhiễm trùng tại các cơ sở y tế.
Đồng thời thiết lập năng lực xét nghiệm đủ mạnh để phát hiện các ca nhiễm HVKP.
Bao gồm giải trình tự toàn bộ bộ gen.
Thưa quý vị, cuộc khủng hoảng di cư là một trong những vấn đề gây nhức nhối nhất tại châu Âu.
Đặc biệt là tại Italia, quốc gia sở hữu đường biển dài.
Vốn là điểm đến của những chiếc thuyền vượt biển ngoài khơi Địa Trung Hải để tìm đến miền đất hứa.
Với mong muốn nâng cao nhận thức của mọi người về khủng hoảng di cư.
Cũng như tạo ra những thứ có giá trị hơn từ những con thuyền vượt biển bị thu giữ.
Dự án Metamorphosis được xây dựng đã tạo ra những nhạc cụ tái chế từ vật liệu đặc biệt.
Qua bàn tay của những người thợ đặc biệt, những tù nhân tại các nhà tù của Italia.
Dàn nhạc sử dụng những nhạc cụ đặc biệt này mang tên Dàn nhạc của biển đã đi biểu diễn ở nhiều nơi.
Lan tỏa những giá trị tinh thần tốt đẹp trên khắp Italia.
Đây cũng là nội dung cuối cùng trong bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Những nhạc cụ trong dàn nhạc giao hưởng từ vĩ cầm, dương cầm đến violon.
Đều được tái chế từ những mảnh gỗ bị uốn cong, mục nát.
Của những con thuyền thu giữ được từ những kẻ buôn lậu người di cư trên bờ biển Địa Trung Hải.
Điều đặc biệt hơn nữa là những người thợ tạo ra chúng đều là những tù nhân.
Tại một trong những nhà tù lớn nhất đất nước Italia.
Dự án có tên Metamorphosis tập trung vào việc biến những thứ có thể bị vứt bỏ.
Thành những thứ có giá trị cho xã hội, gỗ mục thành dụng cụ tốt và tù nhân thành thợ thủ công.
Tất cả đều tuân theo nguyên tắc phục hồi.
Khi tôi làm việc để tạo ra những nhạc cụ, tôi đã nghĩ đến những người tị nạn.
Mà những khối gỗ này từng vận chuyển, những phụ nữ và trẻ em.
Lẽ ra chúng phải tạo ra được những giá trị có ích hơn, giống như cuộc đời của tôi vậy.
Dự án này ra đời từ một câu hỏi, và câu hỏi đặt ra là tại sao là họ mà không phải tôi?
Tại sao lại có những người đó, những đứa trẻ đó và con trai tôi lại không có mặt trên chiếc thuyền đó?
Khi tôi nhìn thấy những đứa trẻ xuống thuyền ở Lampedusa.
Và biết rằng những chiếc thuyền đã bị chính phủ phá hủy vì coi đó là rác thải đặc biệt.
Tôi đã nghĩ, tại sao chúng không thể trở thành một ký ức sống động?
Và nhắc nhở mọi người về thảm kịch mà lẽ ra rất có thể mình đã là một phần trong đó.
Bởi vì nếu chúng ta sinh ra ở đó, điều đó sẽ xảy ra với chúng ta.
Cách xa nhà hát Opera La Scala trang nghiêm, nhà tù Opera ở phía nam Milan.
Có hơn 1.400 tù nhân, trong đó có 101 tù nhân đang bị giam giữ dưới chế độ cách ly gần như hoàn toàn nghiêm ngặt.
Kể từ khi tham gia xưởng sản xuất nhạc cụ của nhà tù vào năm 2020.
Anh Nicoale cho biết, bỏ qua lý do khiến anh phải vào tù cách đây một thập kỷ.
Giờ đây, anh đã trở thành một trong những nghệ nhân bậc thầy của nhà hát.
Người tạo ra những cây vĩ cầm với âm thanh tuyệt vời dù chỉ được làm từ vật liệu tái chế.
Tôi bắt đầu tạo ra đàn violon từ gỗ pallet, một loại vật liệu rất kém.
Sau khi tay nghề được nâng cao, tôi được chuyển sang làm với loại gỗ chất lượng hơn.
Ban đầu những vật liệu này lẽ ra được dùng để làm cây thánh giá.
Nhưng sau đó một câu hỏi được đặt ra là tại sao không biến chúng thành các nhạc cụ.
Thực ra dự án là một ứng dụng tự nhiên theo cách chúng ta hiểu về nhà tù.
Đối với chúng tôi, nhà tù là cơ hội mà chúng tôi dành cho những người được giao cho chúng tôi.
Và do đó dự án này là ứng dụng thực tế theo cách mà chúng tôi quan niệm về nhà tù.
Tạo cơ hội cho những người đã sống một cuộc đời lầm lỗi.
Một cơ hội để thay đổi, một cơ hội cho một dự án mới.
Coi họ là những công dân không còn tiêu cực mà là những nhân vật chính tích cực.
Những chiếc thuyền được gửi đến tái chế vẫn chứa đựng những tàn tích còn sót lại của những người di cư.
Đồng thời là lời nhắc nhở về gần 23.000 người di cư mà Liên Hợp Quốc cho biết đã thiệt mạng hoặc mất tích.
Trên hành trình vượt biển Địa Trung Hải đầy nguy hiểm kể từ năm 2000.
Mỗi nhạc cụ mất 400 giờ để tạo ra, từ việc tháo rời những chiếc thuyền.
Trong khi một cây vĩ cầm thông thường được làm từ gỗ phong.
Thì các nhạc cụ của Biển được lắp ráp từ một loại gỗ linh sam châu Phi mềm mại hơn.
Được tô điểm với các màu sắc của biển cả như xanh lam, cam, đỏ.
Như một lời nhắc nhở về cuộc hành trình đầy gian nan của những người di cư.
Những nhạc cụ đã vượt biển này có một sự ngọt ngào mà bạn khó có thể tưởng tượng.
Chúng không có câu chuyện nào để kể.
Chúng có hy vọng, có tương lai, và dường như quá khứ ở trong những khoảng rừng.
Còn tương lai nằm ở âm thanh.
Tổ chức nghệ thuật và tinh thần tại Italia lần đầu tiên tổ chức các buổi hội thảo.
Chế tạo nhạc cụ có dây cho bốn nhà tù cách đây một thập kỷ.
Dự án hy vọng những buổi biểu diễn của dàn nhạc của biển sẽ được tổ chức ở nhiều nơi.
Nhằm lan tỏa những thông điệp tích cực.
Đến với những quốc gia đang phải hứng chịu tác động từ cuộc khủng hoảng di cư.